Trong sáng nay, phụ huynh của hơn 200 học sinh mầm non Thanh Khương tại tỉnh Bắc Ninh.
Đã đưa con đi xét nghiệm sán lợn tại các bệnh viện.
Trước đó tại trường mầm non này đã có hai em bé ăn thịt lợn tại trường nghi nhiễm sán.
Sau khi xét nghiệm đã có kết quả dương tính với sán lợn.
Biểu hiện của cháu là sốt, nhà em cho đi khám.
Còn Thùy Khanh thì là chưa có biểu hiện gì thì là hai chị em thì em cho đi cả luôn.
Với lại một đứa em nhà chị chồng nữa.
Tôi lo đến sức khỏe của con của cháu mình thì tôi mang cháu lên xét nghiệm.
Bởi vì là cái này là ủ bệnh nó sẽ về lâu về dài chứ không phải là một hai ngày là phát hiện ra ngay.
Trước đó ngày 12 tháng 3, 2 phần 3 học sinh của trường này được gia đình đưa đi xét nghiệm.
Và có kết quả dương tính với sán lợn.
Đúng là ngày 12 tháng 3 năm 2019 thì ở chỗ phòng xét nghiệm của chúng tôi.
Có nhận hai cái mẫu của hai cháu ở xã Thanh Khương đúng không ạ? Thì.
Hai cái mẫu này thì làm lên là cũng đúng là có dương tính yếu.
Thì còn kết luận như thế nào?
Phải nhờ đến các bác sĩ lâm sàng nữa.
Hiện hơn 200 mẫu xét nghiệm đang được các nhân viên y tế.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương và Viện Sốt rét Ký sinh trùng.
Côn trùng Trung ương xét nghiệm.
Thông thường kết quả xét nghiệm sẽ có sau 3 đến 5 ngày.
Nhưng do vụ việc này đang làm nhiều phụ huynh hoang mang.
Nên các bệnh viện đang dồn sức để sớm có kết quả gửi đến gia đình bệnh nhi.
Đúng ở địa phương đó có hai trường hợp dương tính yếu.
Thế dương tính yếu thì nó cũng nhiều lý do lắm.
Chưa thể khẳng định được. Giờ chúng ta hãy bình tĩnh. Thế còn.
Từ sáng đến thời điểm này thì đã có 200 cháu đến đây để làm xét nghiệm rồi.
Và ban giám đốc của chúng tôi cũng đã chỉ đạo phải tăng cường hết nhân lực.
Chúng tôi đã chuẩn bị cả kế hoạch, cả khám cả ngày hôm nay, cả tối hôm nay, cả ngày mai.
Sự việc diễn ra vào ngày 14 tháng 2 khi chế biến thịt lợn cho giáo viên.
Các cô nuôi làm đầu bếp phát hiện thịt lợn dùng để chế biến thức ăn.
Cho các con có hiện tượng nhiều hạch tật nhìn rất sợ.
Nhà trường đã chụp lại ảnh và gửi về công ty cung cấp thực phẩm cho nhà trường.
Để công ty kiểm tra.
Ngày 20 tháng 2, trước khi chế biến thịt lợn.
Các cô nuôi lại phát hiện thịt lợn có xuất hiện hiện tượng những hạch tật như ngày 14 tháng 2.
Nhà trường lại báo cho công ty.
Sau đó đơn vị này đã trực tiếp đổi lại thực phẩm cho nhà trường.
Đến ngày 5 tháng 3, phụ huynh lại phát hiện nhà trường dùng thịt gà đông lạnh.
Không bảo đảm an toàn thực phẩm dùng nấu cháo cho các cháu ăn đã bốc mùi hôi thối.
Những hình ảnh thịt lợn, thịt gà có nhiều nốt li ti giống thịt lợn nhiễm sán gạo.
Được chia sẻ tốc độ chóng mặt trên mạng xã hội khiến dư luận phẫn nộ.
Đặc biệt là những phụ huynh người dân có con cháu học tại ngôi trường này.